Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Cùng chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Với số tiền giao dịch lên tới 65 tỷ đồng.
Đó là Nguyễn Ngọc Tú và Hoàng Minh Hiếu. Theo hồ sơ vụ án, nhóm đối tượng trên là đại lý cấp 2.
Và thành viên trong hệ thống game bài đổi thưởng rigvip tip club thuộc đường dây tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc do Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu đã bị công an tỉnh Phú Thọ triệt phá năm 2018. Quá trình.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định từ tháng 12 năm 2016 cho tới tháng 8 năm 2017.
Thông qua hệ thống game bài đổi thưởng rigviptip club, Tú và Hiếu đã tổ chức đánh bạc.
Giao dịch mua bán rick cho nhiều đối tượng đánh bạc tại địa bàn huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang.
Với tổng số tiền là 65 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý.